Đối tượng Lò Văn Lún trú tại bản Na Pheo, xã Na Sang, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Đang trên đường vận chuyển số lượng lớn ma túy đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên bắt giữ.
Tăng vật thu giữ là 12 viên ma túy tổng hợp cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Quá trình bắt giữ, đối tượng Lò Văn Lún đã dùng hung khí chống trả quyết liệt nhằm tẩu tán tang vật và bỏ trốn.
Nhưng đã bị các lực lượng khống chế và bắt giữ thành công đối tượng, đảm bảo an toàn cho lực lượng vây bắt.
Tại cơ quan công an, Lò Văn Lún khai nhận mua số ma túy trên tại khu vực biên giới với giá 120 triệu đồng.
Của một đối tượng người Lào không rõ tên tuổi đang trong quá trình đem đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Còn vào sáng ngày hôm nay, tại trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp hcm.
Đã mở phiên tòa phúc thẩm xét xử vụ án giết người, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, hủy hoại tài sản.
Và xâm phạm mồ mả đối với bị cáo Đỗ Văn Minh, trú tại xã Tân Hà, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Vào thời điểm phạm tội, Đỗ Văn Minh đang là bí thư đảng ủy xã Liên Hà, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Trước đó vào tháng 1 năm 2021, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt bị cáo Đỗ Văn Minh với mức án cao nhất là tử hình.
Tuy nhiên sau đó bị cáo Đỗ Văn Minh đã có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Trong phiên xử sáng nay, trả lời hội đồng xét xử về nội dung kháng cáo.
Bị cáo Minh thay đổi toàn bộ nội dung kháng cáo.
Từ xin giảm nhẹ hình phạt, bị cáo cho rằng mình không giết người và bị oan.
Tuy nhiên, đại diện Viện Kiểm sát đã bác bỏ các ý kiến trên, đề nghị bác kháng cáo của Đỗ Văn Minh.
Sau khi xem xét các tình tiết của vụ án, hội đồng xét xử đã bác các luận cứ bào chữa của luật sư.
Không chấp nhận kháng cáo của bị cáo, đồng thời tuyên y án sơ thẩm.
Tổng hợp hình phạt chung bị cáo phải thi hành là tử hình.
Với hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, bốn đối tượng là Sùng A Sáy, Lò Văn Tuấn.
Sồng A Phổng và Quảng Văn Phát cùng chú tại xã Ngọc Chiến, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin, 1 kg ma túy đá, 6.334 viên ma túy tổng hợp.
Hai xe máy cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng.
Tại khu vực biên giới để mang đi tiêu thụ.
Đang trên đường đi thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tại tỉnh Kon Tum, một trận động đất lớn nhất từ trước tới nay vừa xảy ra tại huyện Con Plong.
Cụ thể vào khoảng 12 h 54 phút ngày hôm nay 18 tháng.
4, tại huyện Con Plong đã xảy ra trận động đất mạnh 4,5 độ Richter, độ sâu chấn tiêu khoảng 8,1 km.
Trong ngày, tại huyện Con Plong đã xảy ra 5 trận động đất.
Các trận động đất có độ lớn lần lượt là.

Theo ghi nhận của Viện Vật lý Địa cầu, trong năm 2021.
Tại huyện Con Plong xảy ra hàng trăm trận động đất có độ lớn không quá 4 độ Richter.
Và không gây rủi ro thiên tai.
Đến nay các xã bị ảnh hưởng trên địa bàn vẫn chưa ghi nhận thiệt hại.
Cũng trong ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử vụ án hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Với tội danh này thì có 12 bị cáo ra hầu tòa.
Theo cáo trạng, vì muốn lôi kéo nhiều người, tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Lấy lý do phối hợp với Liên Hợp Quốc xem xét cấp đất cấp nhà, tạo việc làm cho người nghèo.
Các thành viên của tổ chức này là người nước ngoài.
Ở nước ngoài đã chuyển tiền hỗ trợ 12 bị cáo trên.
Ở Việt Nam, mỗi bị cáo đảm trách những nhiệm vụ khác nhau.
Trần Thị Ngọc Xuân gia nhập Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời với bí số A7.
Nữ bị cáo đã lôi kéo, hướng dẫn nhiều người khác.
Cùng đăng ký thành viên tổ chức trên, bị cáo Xuân bàn bạc trao đổi cùng với đồng phạm.
In ấn, phát tán tài liệu.
Quá trình hoạt động, Xuân cùng đồng phạm nhận 300, 400 đô la Mỹ, 400 đô la Canada và hơn 3 triệu đồng.
Cùng với Xuân, 11 đồng phạm thực hiện nhiều hoạt động phá hoại sự ổn định và phát triển bền vững của đất nước.
Gây mất an ninh chính trị, tiến tới lật đổ chính quyền nhân dân.
Dự kiến phiên xử diễn ra trong 2 ngày 18 và 19 tháng.
Dự thảo quy.
Chế tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2022 mà Bộ Giáo dục và Đào tạo mới công bố.
Có một số thay đổi so với những năm trước để tạo điều kiện thuận lợi.
Đảm bảo sự công bằng cho các thí sinh và cơ sở đào tạo trên cả nước.
Trong đó có một sự điều chỉnh rất quan trọng là toàn bộ quy trình đăng ký xét tuyển.
Đến xác nhận nhập học trúng tuyển đại học cao đẳng của các thí sinh sẽ được thực hiện bằng hình thức trực tuyến.
Qua cổng thông tin của Bộ Giáo dục và Đào tạo hoặc cổng dịch vụ công quốc gia.
Lệ phí xét tuyển nộp qua tài khoản Sở Giáo dục Đào tạo.
Mỗi thí sinh sẽ được cấp một tài khoản định danh điện tử theo số căn cước công dân của mình.
Với mã định danh này thì thí sinh sẽ có thể dùng để xác nhận nhập học mà không cần phải chờ.
Giấy chứng nhận tốt nghiệp trung học phổ thông tạm thời mới được nhập học như những năm trước đây.
Sau khi thí sinh xác nhận thủ tục nhập học thành công.
Thông tin đăng ký của thí sinh sẽ không còn trên hệ thống chung.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo thì những điều chỉnh này nhằm thực hiện chủ trương chuyển đổi số của ngành.
Đồng thời khắc phục những hạn chế của mùa tuyển sinh năm 2021.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho thí sinh và nhà trường.
Kỳ tuyển sinh đến gần nên những ngày này lực lượng công an các địa phương đang tích cực hoàn thiện.
Việc cấp tài khoản định danh cho các em học sinh chuẩn bị thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Đặc biệt là tại các địa bàn vùng sâu vùng xa.
Đầm Hà là huyện miền núi ven biển của tỉnh Quảng Ninh.
Có đông đảo đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Trong kỳ thi tốt nghiệp trung học cơ sở và trung học phổ thông năm nay.
Huyện Đầm Hà có 965 thí sinh đăng ký dự thi.
Nên lực lượng công an ở đây đang tích cực triển khai và hướng dẫn các em học sinh cuối cấp.
Đăng ký tài khoản định danh điện tử, phục vụ làm hồ sơ trực tuyến.
Xét tuyển vào các trường đại học, cao đẳng, trung cấp, trường nghề.
Để chuẩn bị cho kỳ thi vào tháng 6 tới đây.
Thì cách đây 2-3 tuần trước em cũng đã đến công an huyện để làm căn cước công dân.
Tuy nhiên nó có một vài sai sót và em chưa nhận được.
Các anh bên công an đã gọi điện về cho gia đình em và cũng bảo em đến làm lại.
Em thấy làm nó cũng rất là nhanh gọn.
Thực tế, đối với học sinh ở vùng sâu, vùng xa.
Việc tiếp cận thông tin tuyển sinh chung vốn đã gặp những hạn chế nhất định.
Thì việc tiếp cận những thông tin tuyển sinh mà các em cần.
Như hướng nghiệp, dạy nghề sau khi tốt nghiệp phổ thông lại càng không dễ dàng.
Quá trình triển khai tuyển sinh của trường chúng tôi trong những năm gần đây.
Thì phát hiện ra là các em thí sinh, học sinh ở các cái vùng sâu, vùng xa.
Đặc biệt là các cái tỉnh miền núi, Trung Du và thậm chí là xa nữa là các cái nơi mà gọi là cái thí sinh yếu thế.
Thì rất khó tiếp cận được thông tin của các trường và các cơ sở đào tạo.
Đặc biệt là cái khối giáo dục nghề nghiệp, tức là các trường cao đẳng và các trường trung cấp.
Thì các em rất ít thông tin và thậm chí là không có thông tin.
Mà hiện nay theo tôi được biết thì Bộ Giáo dục Đào tạo cũng hàng năm đều có những cái gửi thông tin.
Bằng thông qua cái kênh chính thức của mình là thông qua các cái sở giáo dục đào tạo.
Để triển khai cái cuốn là những thông tin của tuyển sinh đại học cao đẳng đến các thí sinh.
Nhưng thực tế đấy cũng chỉ là cao đẳng ở khối sư phạm.
Còn cả nước chúng ta có cả trên 300 trường cao đẳng hiện nay là rất khó tiếp cận thông tin.
Vì vậy mà nếu Bộ Công an triển khai đẩy mạnh cái làm gọi là cái số định danh cá nhân.
Cho các công dân nói chung và cho các thí sinh năm nay dự thi và dự thi vào đại học cao đẳng.
Thì tôi cho rằng đây là một cái kênh nữa tiếp cận rất là tốt.
Và tôi hình dung là nếu các em thí sinh có được cái mã định danh cá nhân.
Thì cái gọi là quản lý nhà nước và đồng thời là triển khai các cái liên quan đến tuyển sinh.
Đối với các em năm nay.
Sẽ thuận tiện hơn rất nhiều.